Tình hình dịch COVID-19 đã và đang có những diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, vấn đề truy vết cũng như xét nghiệm sàng lọc giữa cộng đồng.
Đang được tỉnh Quảng Trị triển khai đồng bộ nhằm sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Những ngày qua ở tỉnh Quảng Trị đã có hơn 118.000 điện thoại được cài đặt ứng dụng Bluezone.
Chiếm hơn 18,60% dân số, xếp vị trí thứ 10 trên 63 tỉnh thành trong cả nước.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị đang đẩy nhanh tiến độ truy vết F1 và F2 và nâng cao năng lực trong xét nghiệm PCR.
Đến thời điểm này, ở tỉnh Quảng Trị chưa phát sinh ca bệnh mới dương tính với COVID-19.
Trong số 6 bệnh nhân COVID-19 đã có một ca xét nghiệm âm tính.